Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Sau nhiều tháng lẩn trốn, vào ngày 1 tháng 3 năm 2021, Hoàng vừa về thăm gia đình thì đã bị lực lượng công an huyện bắt giữ. Công an xã Nhân Khang, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam phối hợp với Công an thị trấn Vĩnh Trụ vừa bắt giữ đối tượng Dương Văn Hưng, trú ở thôn Mai Xá, thị trấn Vĩnh Trụ, huyện Lý Nhân để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý là đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù, chưa được xóa án tích thì lại tiếp tục phạm tội.
Trước đó, vào ngày 14 tháng 2 năm 2021, ngay sau khi nhận được trình báo của anh Đinh Xuân Khôi, trú tại thôn 1 xã Nhân Khang, huyện Lý Nhân, về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ và bắt giữ được Dương Văn Hưng, chính là thủ phạm gây ra vụ trộm trên.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận lợi dụng đêm tối vắng người qua lại đã trèo qua tường, lẻn vào nhà trộm cắp tài sản mang bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đấu tranh mở rộng vụ án, Hưng khai nhận đã gây ra một vụ trộm khác tại một hộ dân tại xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục.
Bản thân Hưng vừa chấp hành xong án phạt tù vào ngày 3 tháng 2, chưa được xóa án tích, nay lại tiếp tục phạm tội.
Cục Hải quan trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy đã góp phần phát hiện bóc gỡ kịp thời các đường dây ma túy lớn có tổ chức xuyên quốc gia.
Qua tổng kết thực hiện.
Đề án phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia năm 2020 cho thấy tình hình tội phạm ma túy được đánh giá diễn biến phức tạp, tăng cả về tính chất, mức độ và quy mô phạm tội.
Tội phạm ma túy chiếm tỷ lệ trên 20% trong tổng số các loại án xảy ra trên địa bàn toàn tỉnh Đồng Tháp.
Diễn biến của tình hình dịch bệnh Covid-19 ảnh hưởng rất lớn đến mọi mặt kinh tế xã hội và đời sống tinh thần của người dân.
Nhưng đối với tội phạm và nhất là tội phạm về ma túy vẫn hoạt động bình thường, thậm chí chúng còn lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động.
Dự báo thời gian tới, tội phạm ma túy tiếp tục có những diễn biến mới, nhất là nguy cơ thẩm lậu ma túy qua biên giới.
Để giải quyết tình hình trên, tham mưu cho Ủy ban nhân tỉnh chỉ đạo các ngành các cấp triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị 36 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy của công an, bộ đội biên phòng, hải quan tăng cường phối hợp đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy.
Lực lượng đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy toàn tỉnh đã phối hợp công an huyện Tân Hồng, Bộ đội Biên phòng tỉnh và Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Sinh Bà.
Phát hiện bắt giữ 3 vụ, 11 đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện, bắt giữ, khởi tố 8 vụ, 30 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy với tính chất nhỏ lẻ.
Để ngăn chặn nguồn ma túy thẩm lậu vào nước ta qua đường biên giới, lực lượng công an cơ sở đã tăng cường công tác phòng ngừa.
Tích cực tuyên truyền phổ biến pháp luật đến người dân vùng biên về tác hại và hệ lụy của ma túy.
Giúp người dân nâng cao ý thức trong việc phát hiện tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự vùng biên vững chắc.

giúp người dân nâng cao ý thức trong việc phát hiện tối giác tội phạm góp phần đảm bảo an ninh trật tự vùng biên vững chắc